Cơ quan công an điều tra và bắt giữ Tài. Được biết, Nguyễn Minh Tài là đối tượng có 2 tiền án về tội cướp tài sản và cố ý gây thương tích và bắt giữ người trái pháp luật. Cũng trong sáng ngày hôm nay, Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Văn Bảy, sinh năm 1990, thường trú tại khu An Nhân Tây, thị trấn Tứ Kỳ, có hành vi trộm cắp tài sản. Trước đó vào đêm ngày 31 tháng 5, trường mầm non thị trấn Tứ Kỳ 7 đột nhập cậy cửa lấy trộm một TV, một bộ máy vi tính, 2 âm ly, một đầu đĩa DVD, 2 chiếc quạt cây, tổng trị giá khoảng 13 triệu đồng. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 17 tháng 6, Công an huyện Tứ Kỳ đã làm rõ Đặng Văn Bảy là đối tượng gây ra trộm cắp số tài sản nêu trên. Được biết, Bảy là đối tượng nghiện ma túy và từng có 2 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tại Quảng Trị, vào sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát kinh tế Công an huyện Hướng Hóa phối hợp với đồn biên phòng quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện vụ buôn lậu đường kính không rõ nguồn gốc với số lượng lên đến 3.000 kg.
Vào thời điểm trên, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà bà Lê Thị Lan, trú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, đang cất giấu một lượng hàng lậu không rõ nguồn gốc.
Qua đấu tranh, đối tượng Lan khai nhận toàn bộ số hàng trên được một số người dân vận chuyển từ Lào về Việt Nam bằng đường thủy dọc sông Sepol rồi đưa về thành phố Đông Hà tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng trên trị giá trên 30 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Lan không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc số đường kính nêu trên.
Liên quan đến thiết bị có nguồn phóng xạ tại Trung tâm Tư vấn Cầu đường Phú Yên vào chiều ngày hôm qua ngày 18 tháng 6.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Phú Yên cho biết, 3 ngày nữa Viện Nghiên cứu Hạt nhân Đà Lạt.
Mới phúc đáp đề nghị hỗ trợ kỹ thuật tiếp nhận vận chuyển thiết bị đó tại kho lưu giữ chất thải phóng xạ.
Được biết, thiết bị có nguồn phóng xạ nêu trên là máy siêu âm độ chặt của nền đường do Ban Quản lý Dự án 1 PMU1 sử dụng trong quá trình thi công dự án mở rộng quốc lộ 1A giai đoạn năm 1999 đến năm 2000.
Sau khi dự án hoàn thành, Trung tâm Tư vấn Cầu đường Phú Yên xin lại thiết bị đó và lưu giữ cho đến nay.
Nhưng đã bị phòng an ninh kinh tế công an tỉnh Phú Yên phát hiện và kiến nghị thực hiện.
Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn trên lĩnh vực năng lượng nguyên tử.
Vào ngày hôm nay tại thành phố Huế, Bộ Xây dựng phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội nghị kiểm điểm tình hình thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về chính sách hỗ trợ nghèo.
Hộ nghèo xây dựng nhà phòng tránh bão lụt khu vực miền Trung gồm 13 tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, tổng nhu cầu vốn để thực hiện chương trình là hơn 366,7 tỷ đồng.
Trong đó vốn bố trí năm 2014 theo kế hoạch là 100 tỷ đồng.
Đến nay toàn vùng đã có 2.928 hộ nghèo hoàn thành xây dựng nhà chống bão lụt, đạt tỷ lệ 45% kế hoạch hỗ trợ năm 2014.
Dự kiến năm 2015, Bộ Tài chính tiếp tục cấp 133 tỷ đồng để thực hiện chính sách hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà phòng tránh bão lụt khu vực miền Trung.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 15 giờ trên ANTV.